Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn gửi đến các địa phương cả nước.
Về việc chấn chỉnh hiện tượng khai khống, gian lận trong tiêu hủy lợn bệnh.
Trong thời gian gần đây, một số cơ quan báo chí đã phản ánh hiện tượng khai khống.
Gian lận trong tiêu hủy lợn mắc bệnh nhằm trục lợi tại một số địa phương.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chính vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố cả nước.
Tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát buôn bán, giết mổ, vận chuyển lợn.
Tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Thường xuyên đánh giá rút kinh nghiệm trong việc thực hiện phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Để nâng cao hiệu quả ngăn chặn dịch bệnh trong thời gian tới.